Điện là một mặt hàng hóa thiết yếu có ảnh hưởng lớn đến sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Vì thế, điều mà người dân quan tâm là làm thế nào để hướng tới một thị trường điện được vận hành minh bạch, thông tin công khai.
Mới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam cần tập trung mọi nỗ lực.
Để bảo đảm cung cấp đủ điện với chất lượng và độ tin cậy ngày càng cao cho phát triển kinh tế xã hội và điện sinh hoạt.
Trong một cuộc họp gần đây, đại diện cơ quan quản lý ngành điện khẳng định đã công khai minh bạch.
Khi các chi phí cơ bản đều được công bố và các đầu tư ngoài ngành không được tính vào giá thành sản xuất, giá bán điện.
Thì đối với cả các cái chi phí xây dựng những cái công trình phúc lợi như là sân tennis, biệt thự, hồ bơi này thì đều được phải sử dụng từ các cái nguồn quỹ phúc lợi của Tập đoàn Điện lực Việt Nam chứ không được sử dụng từ cái chi phí sản xuất kinh doanh của ngành. Do đó là trong giá thành sản xuất kinh doanh là tuyệt đối không có cái chi phí, những cái chi phí này. Mà người tiêu dùng có thể chấp nhận ở những cái mức độ cái điện phát ra. Tuy nhiên, theo giáo sư viện sĩ, tiến sĩ khoa học Trần Đình Long, Phó Chủ tịch Hội Điện lực Việt Nam.
Thì việc công khai và minh bạch trong hoạt động sản xuất và kinh doanh hiện nay đã nhận được nhiều đánh giá ở các mức độ khác nhau.
Dư luận xã hội đòi hỏi mức độ chính xác cao hơn với các thông số chi tiết, cụ thể khi công bố các chỉ số cấu thành giá điện.
Trong cái thành phần của cái giá phân phối điện.
Thì người ta muốn tách bạch nó ra. Là.
Ví dụ như là cái mà dùng cho cái dịch vụ gọi là dẫn điện trên cái lưới phân phối nó tốn hết bao nhiêu.
Và lương bổng của từng cái công nhân viên trong cái công ty phân phối nó chiếm là bao nhiêu phần trăm.
Các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng hoạt động sản xuất kinh doanh của EVN phụ thuộc rất nhiều vào cách quản lý.
Mà nhiều hoạt động từ trước đến nay của đơn vị này vốn chưa thực sự hiệu quả.
Thêm vào đó, một khi EVN còn nắm giữ độc quyền.
Ở tất cả các khâu từ phát điện, truyền tải đến phân phối và dịch vụ.
Thì người dân vẫn còn chưa tin tưởng hoàn toàn mức độ minh bạch về tài chính, kinh doanh.
Nếu mà anh chưa cổ phần hóa được.
Thì người ta chưa hoàn toàn tin tưởng ở cái mức độ minh bạch của tất cả những cái tính toán về tài chính, về kinh doanh.
Bởi vì rằng là khi mà đã cổ phần hóa.
Tức là có những cái thành phần gọi là ngoài cái đơn vị nhà nước người ta tham gia vào.
Trong đó kể cả tư nhân.
Và khi đã có nhiều thành phần mà tham gia vào đó.
Thì là cái việc báo cáo tài chính rồi các cái hoạt động là nó sẽ được rất rõ ràng.
Minh bạch có nghĩa là gì?
Cái sự phản ảnh đó có chính xác, có đúng sự thật hay không?
Thì đấy là sự minh bạch.
Còn có thể công bố công khai nhưng cái sự công khai đó chưa phản ánh đúng sự thật thì là chưa minh bạch.
Chúng ta phải cần phân biệt hai cái là công khai và minh bạch.
Đây là một trong những yếu tố quan trọng, một cái vấn đề hết sức cần thiết.
Đối với hoạt động kinh doanh trong nền kinh tế thị trường cũng như trong cơ chế quản lý hiện nay.
Nếu mọi chi phí đầu tư khác chưa hiệu quả lại được tính lẫn vào giá điện.
Thì sẽ tạo ra sự thiếu công bằng với cả người dân và sự phát triển kinh tế xã hội.
Rõ ràng, chỉ khi nào tách dịch vụ kinh doanh phân phối điện, tách việc bán lẻ điện.
Để thu hút nhiều thành phần tham gia vào lĩnh vực này.
Thì việc tính toán giá điện mới được độc lập.
Và khi đó, dư luận mới thực sự tin vào sự minh bạch của ngành điện.